Sang đến ngày mai, vùng áp thấp phía Tây tiếp tục khống chế thời tiết ở khu vực Bắc Bộ.
Do đó, nhiệt độ ở Bắc Bộ vẫn giao động ở mức là 32 cho đến 35 độ.
Lui xuống Trung Bộ, trong ngày hôm nay cũng như 2 ngày tới.
Thời tiết ở khu vực các tỉnh miền Trung không có nhiều sự thay đổi.
Nắng nóng vẫn chủ yếu chỉ xuất hiện ở khu vực vùng núi phía Tây.
Các tỉnh Bắc cũng như là các tỉnh Trung Trung Bộ với mức nhiệt là 35 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Về chiều tối, mưa rào và rông có khả năng xuất hiện.
Nhưng không đều và tập trung tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Cục bộ có những điểm xảy ra mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có thể đi kèm tố, lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Với hai khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ, trong ngày trời có nắng gián đoạn.
Nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ và giao động trong khoảng là 29 ba mươi hai độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và 32 ba mươi bốn độ ở khu vực Nam Bộ.
Vào chiều tối, do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Đến đông nam đẩy những đám mây đối lưu từ biển vào đất liền.
Gây mưa rào và rông trên diện rộng đối với cả hai khu vực này.
Trong cơn rông, người dân cần hết sức lưu ý với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố, lốc, mưa đá, sấm xét và gió giật mạnh.
Trên biển, trong vài ba ngày tới, thời tiết trên cả hai vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Và huyện đảo Trường Sa không có gì thay đổi.
Gió đông nam thổi yếu ở mức cấp 3 vẫn duy trì trên khu vực vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Trời nắng giáo với tầm nhìn xa trên 15 km.
Ở vùng biển huyện đảo Trường Sa, thời tiết chủ đạo vẫn là có nắng.
Đôi lúc xuất hiện mưa rông sen kẽ và gió thổi nhẹ.
Sóng biển ở đây chủ yếu là những con sóng nhỏ dưới 0,5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.